Hiếp, cướp 5,4 triệu đồng và 4 điện thoại di động. Vào cuộc điều tra thì công an quận Cái Răng đã bắt giữ Sơn tại thị trấn Cầu Quan, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh, cùng tang vật là một khẩu súng, một điện thoại di động và một gói ma túy đá. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.